Tại khóa họp lần thứ 80 của Ủy ban Kinh tế và Xã hội khu vực châu Á-Thái Bình Dương của Liên Hợp Quốc.
Đang diễn ra tại Bangkok, Thái Lan, Việt Nam khẳng định tiếp tục lấy chương trình nghị sự năm 2030.
Và các mục tiêu phát triển bền vững của Liên Hợp Quốc làm kim chỉ nam cho phát triển.
Việt Nam sẵn sàng phối hợp hành động cùng các nước, các đối tác để hoàn thành đúng hạn các mục tiêu đề ra.
Khóa họp lần thứ 80 của Ủy ban Kinh tế và Xã hội khu vực châu Á Thái Bình Dương của Liên Hợp Quốc.
Diễn ra từ ngày 22 đến ngày 26 tháng 4 tại thủ đô Bangkok, Thái Lan.
Với chủ đề tận dụng đổi mới kỹ thuật số để phát triển bền vững ở châu Á Thái Bình Dương.
Khóa họp lần này là cơ hội để các bên tăng cường hợp tác toàn khu vực nhằm thúc đẩy đổi mới kỹ thuật số.
Tăng tốc thực hiện chương trình nghị sự 2030 vì phát triển bền vững.
Đoàn Việt Nam do đại sứ được bổ nhiệm tại Thái Lan Phạm Việt Hùng dẫn đầu tham dự khóa họp.
Chiều ngày 25 tháng 4 tại phiên họp đánh giá việc thực hiện chương trình nghị sự 2030.
vì sự phát triển bền vững ở châu Á và Thái Bình Dương diễn ra ngày 25 tháng 4.
Việt Nam nhấn mạnh cam kết trong việc thúc đẩy hoàn thành đúng hạn chương trình nghị sự 2030.
Và các mục tiêu phát triển bền vững.
Vào ngày hôm nay 26 tháng 4 tại quần thể khu tượng đài Mẹ Việt Nam Anh Hùng.
Sở Văn hóa Thể thao và Du lịch tỉnh Quảng Nam phối hợp với Bảo tàng Phụ nữ Nam Bộ.
Tổ chức khai mạc trưng bày chuyên đề Kỷ vật, ký ức của chiến tranh với 160 hiện vật và 70 hình ảnh.
Chuyên đề trưng bày tái hiện lại những ký ức của thời mưa bom lửa đạn.
Qua những câu chuyện kể về kỷ vật của những người mẹ, người vợ.
Người nữ chiến sĩ từng trải qua hai cuộc kháng chiến chống Pháp và chống Mỹ.
Trưng bày chuyên đề kỷ vật, ký ức của chiến tranh cũng là cách để bày tỏ lòng thành kính.
Tri ân, tưởng nhớ đến đồng bào, đồng chí và chiến sĩ đã anh dũng hy sinh.
Vì độc lập tự do của Tổ quốc, các gia đình liệt sĩ và gia đình có công với đất nước.
Các cựu chiến binh, thanh.
Niên xung phong ở mọi miền đất nước đã cống hiến xương máu, công sức.
và tài sản cho cuộc kháng chiến cứu nước.
Trưng bày chuyên đề kỷ vật, ký ức của chiến tranh diễn ra từ nay đến hết ngày 12 tháng 9 năm 2024.
Đồng thời mở cửa trở lại không gian trưng bày quần thể khu tượng đài Mẹ Việt Nam anh hùng.
Sau thời gian tạm đóng cửa để bảo trì.
Tối ngày 25 tháng 4, tỉnh Tuyên Quang tổ chức khai mạc chương trình trưng bày.
Giới thiệu sản phẩm du lịch làng nghề Tuyên Quang.
Đây là hoạt động nằm trong chuỗi các sự kiện của năm du lịch Tuyên Quang 2024.
Chương trình trưng bày giới thiệu sản phẩm du lịch làng nghề tỉnh Tuyên Quang năm 2024.
Có quy mô trên 100 gian hàng với sự tham gia của trên 50 tổ chức xúc tiến du lịch thương mại doanh nghiệp.
Thương nhân trong và ngoài tỉnh.
Tại các gian hàng trưng bày bán các sản phẩm, sản phẩm độc đáo của các nghệ nhân làng nghề.
Phố nghề, các sản phẩm ô cốp đặc sản của các địa phương.
Thông qua chương trình, tỉnh Tuyên Quang mong muốn.
Thu hút được sự quan tâm của các tổ chức, cá nhân, doanh nghiệp, hợp tác xã để mở rộng liên kết.
Xúc tiến đầu tư thương mại du lịch, thúc đẩy hoạt động giao thương giữa các doanh nghiệp của tỉnh Tuyên Quang.
Và các tỉnh thành phố trong cả nước.
Chương trình trưng bày giới thiệu sản phẩm du lịch làng nghề tỉnh Tuyên Quang năm 2024 diễn ra đến ngày 1 tháng 5.
Tại Việt Nam, thị trường thương mại điện tử ngày càng được mở rộng.
Và với sự đa dạng về mô hình hoạt động, nhiều đối tượng tham gia.
Với sự tăng trưởng được đánh giá là nhanh nhất trong khu vực Đông Nam Á.
Cũng đặt ra những thách thức mới không nhỏ đối với công tác quản lý thuế.
Đây là nội dung đặt ra tại cuộc họp báo về công tác quản lý thuế đối với hoạt động thương mại điện tử do Tổng cục Thuế tổ chức.
Kết quả thu thuế từ các tổ chức cá nhân có hoạt động kinh doanh thương mại điện tử trong những năm gần đây đạt kết quả đáng ghi nhận.
Năm 2022, doanh thu quản lý thuế là 3,1 triệu tỷ đồng, với số thuế đã nộp là 83.000 tỷ đồng.
Năm 2023, doanh thu quản lý là 3,5 triệu tỷ đồng, số thuế đã nộp là 97.000 tỷ đồng.
Trong thời gian tới, để công tác quản lý thuế đối với hoạt động thương mại điện tử hiệu quả hơn.
Cơ quan thuế sẽ tiếp tục phối hợp với các bộ ngành liên quan để điều chỉnh, bổ sung chính sách pháp luật thuế và chính sách pháp luật chuyên ngành.
Nhằm bao quát toàn bộ các hoạt động thương mại điện tử, đồng thời tạo điều kiện thuận lợi trong việc kê khai, nộp thuế, sử dụng hóa đơn điện tử đối với các tổ chức cá nhân.

Những dự án PPP chỉ có khả năng hấp dẫn nếu mà dự án đó nó mang lại lợi ích hài hòa giữa các nhà đầu tư tư nhân và lợi ích của nhà nước cũng như là lợi ích của cộng đồng xã hội. Những thách thức chính trong việc thực hiện PPP ở thành phố Hồ Chí Minh hiện nay là thiếu khung pháp lý, quy định rõ ràng và nhất quán xác định vai trò, trách nhiệm và quyền của các đối tác nhà nước và tư nhân.
Cũng như các thủ tục, tiêu chí và cơ chế lựa chọn.
Thẩm định, phê duyệt, mua sắm, quản lý hợp đồng, giám sát và đánh giá dự án.
Bên cạnh đó, vấn đề về năng lực thể chế và nguồn nhân lực của khu vực công cũng là một yếu tố làm cản trở sự thành công của các dự án PPP.
Vấn đề hiện nay, chính quyền thành phố rút ngắn cái quy trình thẩm định, xem xét, phê duyệt, rồi nhiều dự án đó lại liên quan vấn đề đền bù, giải tỏa, phải có mặt bằng cho nhà đầu tư vân vân.
Thì tôi nghĩ là phải có thời gian.
Và hy vọng đó.
Thì trong năm nay cũng có thể là chốt được một số dự án để có thể triển khai trong thời gian tới.
Trong bối cảnh kinh tế khó khăn, Thành phố Hồ Chí Minh cần tạo cơ chế thông thoáng để thu hút nguồn lực xã hội tham gia đầu tư các dự án hạ tầng.
Khơi thông hạ tầng, tức là giải quyết trực tiếp điểm nghẽn của nền kinh tế, cũng như giải quyết bức xúc của người dân lâu nay.
Những công trình hình thành từ đồng vốn của nhà nước và tư nhân sẽ hết sức có ý nghĩa khi góp phần thúc đẩy Thành phố Hồ Chí Minh và đất nước phát triển nhanh, bền vững.